Vào tối ngày hôm qua 30 tháng 10, tại sảnh trung cư thuộc khu đô thị Tân Tây Đô, xã Tân Hội, huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Một nhóm 5 đến 6 người đã xông vào sảnh trung cư tấn công người dân với hung khí.
Vụ việc đã được camera an ninh trong tòa nhà ghi lại.
Theo thông tin ban đầu, người bị đánh là một cư dân của khu đô thị Tân Tây Đô.
Nạn nhân cho biết vào tối ngày 29 tháng 10 có đi làm về muộn và để tạm xe ở khu vực vườn hoa.
Đến tối ngày 30 tháng 10, nạn nhân xuống lấy xe vào thì có một người không rõ lai lịch đến nói ở đây không được đỗ xe.
Khi nạn nhân lấy điện thoại ra quay người này lại thì bất ngờ các đối tượng cầm theo tuyếp sắt đến tấn công anh.
Vào sáng nay, công an huyện Đan Phượng đã đến hiện trường và lập hồ sơ điều tra vụ việc.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang điều tra làm rõ vụ nhóm người hỗn chiến rồi đốt xe máy gây náo loạn khu phố.
Liên quan đến vụ việc ngày 31 tháng 10, công an đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Quốc Khanh.

Năm 1989 quê An Giang để điều tra về hành vi hủy hoại tài sản.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 21 h ngày 30 tháng 10, Khanh cùng Đỗ Văn Chính, Đỗ Úc Mười, Hồ Xuân Dũng, Đỗ Văn Thụa.
Và sang ngồi nhậu tại công trình xây dựng tại phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An.
Sau đó có Nguyễn Văn Sửu đến nhậu chung.
Tại đây Sửu và Thụ xảy ra mâu thuẫn cự cãi.
Khi cả nhóm ra về đến đường Bình Chuẩn 42 thì Thụ bị Sủ và nhóm bạn chặn đánh.
Nhóm của Khanh sau đó đến can ngăn và đánh hội đồng khiến Sửu bỏ chạy.
Tại hiện trường còn có xe của Sửu nên Khanh đã châm lửa đốt rồi bỏ đi.
Sau khi nhận được thông tin vụ việc, công an phường Bình Chuẩn đã truy xét bắt giữ các đối tượng gây án ngay trong đêm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đang phối hợp với công an huyện Cầu Kè.
Để bắt giữ đối tượng Thạch Hương, 57 tuổi, ngụ ấp Châu Nô 1, xã Hòa Tân, huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh.
Vì có hành vi trốn khỏi nơi giam giữ.
Theo hồ sơ, Thạch Hưng là bị can trong vụ án trộm cắp tài sản.
Và cơ quan công an đã bắt tạm giam vào cuối tháng 7 năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên, trong thời gian tạm giam chờ truy cứu trách nhiệm hình sự về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào ngày 29 tháng 10, Thạch Hưng đã bỏ trốn khỏi buồng giam tại nhà tạm giữ công an huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh.
Qua công tác truy tìm đối tượng, đến chiều ngày 30 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt được Thạch Hương.
Khi đối tượng đang lẫn trốn tại khu vực ấp Dinh An, xã An Phú Tân, huyện Cầu Kè.
Được biết Thạch Hưng có 7 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hiện vụ việc công an huyện Cầu Kè đang củng cố hồ sơ để xử lý.
Công an huyện Đức Trọng của tỉnh Lâm Đồng cho biết đã công bố quyết định xứ phạt đối với một trường hợp.
Vì có hành vi đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội, làm ảnh hưởng đến uy tín của cơ quan tổ chức.
Người bị xứ phạt là Nguyễn Thị Ánh Tuyết, sinh năm 1994, trú xã Liên Hiệp, huyện Đức Trọng.
Trước đó vào ngày 19 tháng 10, anh Tuyết đã dùng tài khoản Facebook cá nhân để bình luận về công tác cách ly tập trung.
Phòng chống dịch Covid 19 trên địa bàn huyện Đức Trọng nhưng không đúng sự thật.
Mang tính chất xuyên tạc gây hiểu lầm, hoang mang trong dư luận, gây ra những ảnh hưởng rất lớn.
Đến uy tín của địa phương trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Hành vi cung cấp thông tin sai sự thật của Ánh Tuyết đã vi phạm quy định tại điểm A khoảng 1.
Điều 101, Nghị định 15 ngày 3 tháng 2 năm 2020 của Chính phủ quy định xứ phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Đối với cá nhân có mức tiền xứ phạt từ 5 đến 10 triệu đồng.
Tuy nhiên, xét Ánh Tuyết vi phạm lần đầu, tự nguyện khắc phục và thành khẩn khai báo.
Nên công an huyện Đức Trọng đề xuất công an tỉnh Lâm Đồng áp dụng mức phạt thấp nhất là 5 triệu đồng.
Trước sự tăng cường kiểm tra kiểm soát chặt chẽ của lực lượng liên ngành chống buôn lậu.
Các đối tượng dùng mọi thủ đoạn tinh vi để vận chuyển hàng lậu vào nội địa tiêu thụ.
Tại tỉnh An Giang, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh đã kịp thời phát hiện, tạm giữ nhiều hàng hóa.
Nhập lậu trong các thùng hàng ký gửi trành xe để vận chuyển đi tp hcm tiêu thụ.
Trước đó khoảng 17 h ngày 30 tháng 10, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp cùng công an.
Phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc kiểm tra chành xe PT tại khu vực khóm 5 phường Châu Phú A.
Phát hiện tại khu vực nơi nhận hàng hóa có nhiều thùng cắt tông và thùng xốp.
Bên trong chứa hơn 2.000 sản phẩm hàng hóa nhập lậu như thực phẩm chức năng, mỹ phẩm, nước giặt.
Nước xả quần áo, dầu gió, dao, bếp ga, máy lọc không khí, 10 kg và 60 lít chất lỏng không rõ.
Nguồn gốc. Tại thời điểm kiểm tra, nhân viên quản lý CPT khai nhận số hàng hóa trên nhận của.
Một số đối tượng gửi đem đi thành phố Hồ Chí Minh nhưng không biết bên trong chứa hàng hóa nhập lậu. Hiện số.
Hàng hóa trên đã bị tạm giữ và bàn giao cho phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Tiền Tầm.
Để xử lý theo quy định của pháp luật. Gần 1.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu vừa bị lực lượng.
Cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện và thu giữ khi đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Vào khoảng 18 h ngày 30 tháng 10 tại tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận ấp Trà Ban 2, xã Châu Hưng A.
Huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu, lực lượng cảnh sát kinh tế phối hợp với cảnh sát giao thông đường bộ.
Công an tỉnh Bạc Liêu tiến hành dừng và kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 83A 05379 do ông Phạm Văn Hiếu.
Sinh năm 1968, trú thành phố Bạc Liêu điều khiển theo hướng từ Sóc Trăng về Bạc Liêu. Qua kiểm tra.
Lực lượng chức năng phát hiện bên trong xe có 10 thùng giấy và 3 túi ni lông lớn chứa 1.480 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Mang các nhãn hiệu Hero, Scott và Jet. Theo làm việc với cơ quan công an, Phạm Văn Hiếu khai nhận số thuốc lá ngoại nhập lậu trên.
Mua từ thành phố Cần Thơ đem về tỉnh Bạc Liêu tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang tiến hành lập hồ sơ xử lý đối với Trần Thành Long, 38 tuổi.
chú tỉnh Tiền Giang về hành vi vận chuyển cát trái phép.
Trong khi đó, Công an huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An cũng đã lập biên bản xử lý vi phạm hành chính đối với các đối tượng khai thác cát trái phép và sạn trên sông Lam.
Tổ công tác của đội cảnh sát đường thủy thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện ghe gỗ biển số BTR.
Do ông Long điều khiển đang vận chuyển gần 30 mét khối cát trên tuyến sông Đồng Nai thuộc địa phận phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Làm việc với cơ quan công an, ông Long không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát trên, nên tổ công tác đã tiến hành đưa phương tiện về bến tạm giữ để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Công an huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An phối hợp với các lực lượng của xã Thanh Giang bắt quả tang hai xà lan lớn của người dân huyện Nam Đàn ngang nhiên cắm vòi khai thác cát trái phép trên sông Lam thuộc khu vực xã Thanh Giang.
Trên hai xà lan có khoảng trên 100 mét khối cát.
Cũng trong tối 27 tháng 10, lực lượng chức năng bắt quả tang hai xà lan có hành vi khai thác cát trái phép trên sông Lam thuộc địa phận xã Thanh Tiên và thị trấn Dùng.
Trên mỗi xà lan có khoảng hơn 10 mét khối cát không có giấy tờ hợp lệ.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản, thu giữ phương tiện và tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật. Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt nhóm thanh thiếu niên từ 16 đến 21 tuổi gồm Phạm Thiên Phú 8 năm tù, Nguyễn Minh Tuấn 7 năm tù, Đinh Văn Đức 6 năm tù, Phạm Phú Quý 4 năm tù và Phan Văn Dũng 3 năm 6 tháng.
chứng minh nguồn cốc xuất xứ
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện xe ô tô tải Huệ Nghĩa do tài xế Nguyễn Công Dũng điều khiển, có nhiều gói hàng ký gửi, bên trong chứa 12 chiếc điện thoại di động các loại, máy laptop không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Trước đó, tổ liên ngành phát hiện nhiều thùng cát tông tại khóm Châu Long.
Bên trong có 840 vỉ hộp thuốc tân dược, 720 chai dầu các loại.
Và một bộ máy lạnh Toshiba đều có xuất xứ nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai nhận là chủ sở hữu của số hàng hóa nói trên.
Nên tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ để tiếp tục xác minh làm rõ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Gia Lai.
Vừa điều tra bắt giữ nhóm đối tượng có hành vi sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhóm đối tượng này gồm Nguyễn Đức Toàn, Lâm Thế Vương cùng chú tại huyện Chư Pả.
Lê Xuân Hùng, chú huyện Đức Cơ, Luyện Minh Phước, chú tại huyện Iagrai.
Để đánh vào lòng tin của các bị hại, Nguyễn Đức Toàn còn thuê Phước và Vương.
Đóng vai là người đặt hàng của cộng tác viên bán hàng với mức lương là 8 triệu đồng một tháng.
Hai đối tượng này có nhiệm vụ đặt hàng từ cộng tác viên của Trang.
Khi cộng tác viên đặt cọc tiền hoặc mua hàng của Trang để chuyển cho Phước và Vương.
Sau khi lừa đảo thành công, hai đối tượng này đã cắt liên lạc và với thủ đoạn trên.
Các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt được số tiền 1 tỷ 700 triệu đồng của hàng trăm người trên toàn quốc.
Với hành vi trộm cắp tài sản, công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Trần Thanh Bình, trú tại thôn.
Cầu Thượng, xã Đông Dương, huyện Đông Hưng.
Trước đó vào hồi 12 h 40 phút ngày 22 tháng 10.
Tại khu vực đường thôn Tràng Vinh, xã Trọng Quang, huyện Đông Hưng.
Lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang Trần Thanh Bình đang có hành vi trộm cắp.
mét dây cáp treo viễn thông vnpt.
Tại cơ quan công an, Trần Thanh Bình khai nhận trước đây từng là nhân viên của đội triển khai.
Thi công hạ tầng mạng lưới thuộc chi nhánh kỹ thuật Viettel Thái Bình.
Do thiếu tiền tiêu xài, từ ngày 18 tháng 10, Bình đã thực hiện 4 lần trộm cắp dây cáp treo viễn thông VNPT.
Với tổng số dây cáp là hơn 268 kg, tương đương với 800 mét dây.
Vào ngày 27 tháng 10, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý.
Đối với ông Nguyễn Thanh Hiền, chú tỉnh Long An về hành vi vận chuyển cát trái phép.
Trước đó vào dạng sáng ngày 22 tháng 10, tổ công tác của đội cảnh sát đường thủy thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Đã phát hiện ghe gỗ biển do ông Hiền điều khiển đang vận chuyển gần 5 mét khối cát trên tuyến sông Đồng Nai.
Thuộc địa phận phường Hóa An, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Làm việc với lực lượng chức năng, ông Hiền không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát trên.
Nên tổ công tác đã tiến hành đưa phương tiện về bến tạm giữ để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Trong khi đó tại Hà Nội, mới đây Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an thành phố Hà Nội.
Đã phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an huyện Ba Vì triệt phá thành công ổ nhóm chuyên khai thác cát trái phép trên sông Đà.
Cơ quan chức năng cũng đã khởi tố 4 đối tượng với hành vi vi phạm quy định khai thác tài nguyên.

trong khi đó tại hà nội mới đây phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an huyện ba vì triệt phá thành công ổ nhóm chuyên khai thác cát trái phá thành công ổ nhóm chuyên khai thác cát trái phá thành công